Một chiếc xe ô tô đã bất ngờ mất lái và lao vào giữa cây xăng ở đường Láng.
Phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, Hà Nội vào tối ngày hôm qua.
Đâm hàng loạt xe máy khiến nhiều người bị thương.
Theo thông tin từ Công an quận Đống Đa, thì sự việc xảy ra vào hồi 22 h 15 phút ngày 12 tháng 8.
Tại cây xăng Petrolimex số 31 111 đường Láng, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa.
Lúc này một chiếc xe ô tô 4 chỗ biển kiểm soát 30H 75803 đã bất ngờ lao vào cây xăng.
Đâm hàng loạt xe máy và nhân viên, khiến ít nhất 8 người bị thương.
Tại cơ quan công an, lái xe khai nhận vừa uống bia và đang trên đường đi về nhà thì xảy ra sự việc trên.